Các cấp ủy Đảng, chính quyền, các ban bộ ngành đoàn thể và toàn xã hội.
Cần chú trọng hơn nữa công tác bảo vệ, chăm sóc, giáo dục thiếu niên nhi đồng.
Đó là đề nghị của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Tại lễ tuyên dương cháu ngoan Bắc Hồ toàn quốc lần thứ 9 diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Cùng dự lễ có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban tổ chức Trung ương, nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoa.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Tổng thư ký Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc.
Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng Nguyễn Đắc Vinh.
Đại hội Cháu ngoan Bác Hồ toàn quốc lần thứ 9 có chủ đề Hoa thơm dâng Bác.
Với sự tham gia của 344 đại biểu là những đội viên thiếu nhi có thành tích xuất sắc.
Đến từ tất cả các tỉnh thành phố trong cả nước.
Phát biểu tại chương trình, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân biểu dương những tấm gương tiêu biểu.
Đại diện cho gần 13 triệu đội viên thiếu niên nhi đồng cả nước.
Xin chào các cháu.
Bác, các cô, các chú tin tưởng rằng từ những thành tích tốt của ngày hôm nay.
Các cháu sẽ tiếp tục nỗ lực trở thành những thiếu nhi gương mẫu, đi đầu, lan tỏa.
Động viên các bạn cùng phấn đấu, thi đua học tập, rèn luyện để làm sao cho tất cả các cháu thiếu nhi.
Đều là cháu ngoan Bác Hồ.
Bác cũng mong thiếu nhi cả nước tự hào tiếp bước cha anh.
Phát huy tốt truyền thống tốt đẹp của dân tộc ta.